Thưa quý vị, sau thời gian ngắn xác lập chuyên án, Công an tỉnh Đắk Nông vừa đấu tranh triệt phá đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet, bắt giữ 17 đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Bị bắt giữ lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Có giao dịch liên quan tới hoạt động đánh bạc với số tiền gần 600 tỷ đồng.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc này do đối tượng Huỳnh Kim Trí và Lương Ngọc Thành.
Đều trú tại tỉnh Đắk Nông điều hành hoạt động tổ chức đánh bạc.
Điều hành tài khoản cá độ cấp đại lý và quản lý tài khoản đại lý với quy mô rất lớn.
Số lượng người tham gia đánh bạc ở nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt giữ 17 đối tượng trong trường hợp khẩn cấp.
Khám xét khẩn cấp thu giữ 4 máy tính xách tay, nhiều tài khoản ngân hàng, điện thoại, ô tô.
Bước đầu xác định số tiền giao dịch có liên quan tới hoạt động đánh bạc gần 600 tỷ đồng.
Lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân tỉnh Đắk Nông đã động viên chúc mừng, biểu dương kịp thời chiến công trên.
Cũng với thủ đoạn như trên, 10 đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng.
Có quy mô trên 200 tỷ đồng cũng vừa bị công an thành phố Bắc Ninh bắt giữ.
Để triệt phá thành công đường dây này, Công an thành phố Bắc Ninh đã triển khai 16 tổ công tác.
Với 120 cán bộ chiến sĩ đồng loạt kiểm tra, khám xét tại các địa điểm ở Bắc Ninh, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Và nhanh chóng bắt giữ các đối tượng.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an đã làm rõ Nguyễn Quang Vinh trú tại thành phố Bắc Ninh là đối tượng cầm đầu đường dây.
Quản lý một tài khoản tổng của trang web bóng 88.
Từ tài khoản này, Vinh chia cắt lập các tài khoản cấp đại lý.
Các đại lý tiếp tục cắt thành tài khoản thành viên để giao cho các đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi đặt cược cá độ bóng đá.
Theo tài liệu điều tra, tính từ ngày 1 tháng 8 năm 2022 đến ngày 30 tháng 11 năm 2022, các đối tượng đã thực hiện giao dịch ước tính trên 200 tỷ đồng.
Quá trình bắt giữ khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ hàng chục điện thoại, máy tính các loại, 8 xe ô tô và hơn 1,7 tỷ đồng.
Cùng với nhiều tài liệu khác có liên quan tới hành vi tổ chức đánh bạc, đánh bạc của các đối tượng.
Vận chuyển trái phép 4 bánh heroin.
Ba đối tượng trú tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện.
Biên vừa bị công an huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La bắt giữ.
Cụ thể, Cà Văn Sơn bị phát hiện khi đang vận chuyển 4 bánh heroin trên địa bàn huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thuận Châu đã bắt khẩn cấp hai đối tượng là Lò Văn Trung và Lò Văn Sơn.
Cơ quan công an đã tạm giữ một xe ô tô, hai điện thoại di động, số tiền 3 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Tuy không phức tạp như các tỉnh giáp biên giới, thế nhưng để nâng cao ý thức của người dân, thời gian này, ngoài công tác xử lý, lực lượng công an tỉnh Hưng Yên cũng đã tăng cường tuyên truyền đến người dân nhằm hạn chế tối đa việc sử dụng pháo nổ. 16 hộp pháo loại pháo hoa nổ, trọng lượng hơn 20 kg vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên phát hiện thu giữ do đối tượng Đoàn.
tuy không phức tạp như các tỉnh giáp biên giới thế nhưng để nâng cao ý thức của người dân thời gian cao điểm mà các đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi nhập lậu mua bán tàng trữ và sử dụng trái phép pháo nổ

tuy không phức tạp như các tỉnh giáp biên giới thời gian cao điểm mà các đối tượng lợi dụng trái phép pháo nổ
tuy không phức tạp như các đối tượng lợi dụng trái pháo nổ